Kính chào quý vị và các bạn.
Khối không khí lạnh có cường độ mạnh nhất kể từ đầu mùa đến nay.
Đã làm biến đổi hoàn toàn thời tiết khu vực Bắc Bộ từ chiều tối và đêm qua đến nay.
Với sự xuất hiện của những cơn mưa và nền nhiệt giảm mạnh, trời chuyển rét.
Đêm nay và ngày mai, Bắc Bộ nằm trọn trong khối không khí lạnh.
Tiết trời ẩm ướt không còn duy trì, thay vào đó là tiết trời khô hanh cùng với nền nhiệt độ ở mức thấp.
Đêm nay và sáng sớm ngày mai chỉ từ 15 đến 18 độ, vùng núi từ 12 đến 15 độ.
Có nơi dưới 11 độ và nhiệt độ cao nhất phổ biến ở ngưỡng là dưới 23 độ.
Với miền Trung, các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Bình Định, Phú Yên có mưa lớn diện rộng.
Có nơi mưa rất to, các khu vực còn lại phổ biến có mưa rải rác về cuối ngày.
Nên nhiệt độ trên toàn khu vực giảm mạnh, ở Bắc Trung Bộ trời rét với nhiệt độ cao nhất.
Trong khoảng từ 20 đến 23 độ, khu vực Trung Trung Bộ 24 đến 27 độ.
Còn các tỉnh thành phía Nam Trung Bộ thì nhiệt độ cao hơn từ 27 đến 30 độ.
Do mưa kéo dài nên từ nay đến ngày 18 tháng 11, trên các sông từ Quảng Bình đến Phú Yên.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ với đỉnh lũ trên các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị, Bình Định, Bắc Phú Yên.
Ở mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 2.
Các sông từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi ở mức báo động 2, báo động 3, có sông trên báo động 3.
Trong khi đó, tại Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa tập trung vào chiều tối, riêng phía đông có thể xảy ra mưa vừa.
Đến mưa to, nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ, còn Nam Bộ trong khoảng là 30 đến 33 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết biển, khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, có lúc cấp 8, giật cấp 9, sóng biển cao từ 3 đến 6 mét, biển động mạnh.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, gió Đông Bắc có cường độ phổ biến khoảng cấp.
5, nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức là dưới 31 độ.
Đến với thời tiết thủ đô Hà Nội, nhiều mây không mưa, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 17 đến 22 độ.